Xin chào quý vị và các bạn.
Tại khu vực Bắc Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng của rìa Bắc giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với gió đông trên cao nên vẫn duy trì mưa rào và dông lúc chiều tối.
Riêng khu vực Nam Sơn La và Hòa Bình, Trung Du, Đồng Bằng và khu vực ven biển, cục bộ sẽ có mưa vừa mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nên mức nhiệt tại đây khá mát mẻ, giao động từ 22 đến 31 độ.
Trong ngày mai, ở khu vực Bắc Trung Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng của đới gió đông nên vẫn có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến từ 20 đến 50 mm, có nơi trên 70 mm.
Các khu vực còn lại, bao gồm khu vực Trung và Nam Trung Bộ, chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nên cũng có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, tập trung ở các tỉnh ven biển Nam Trung Bộ.
Do có mưa nên nền nhiệt trưa chiều mai trên toàn Trung Bộ sẽ không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ do chịu ảnh hưởng của gió Tây Nam với cường độ trung bình nên khả năng xuất hiện nhiều điểm có mưa vừa mưa to.
Mưa thường xuất hiện vào thời điểm cuối ngày, vì vậy nhiệt độ ít có sự biến động.
Tại Tây Nguyên phổ biến từ 19 đến 30 độ, khu vực Nam Bộ từ 22 đến 32 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 7, cấp 8.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa. Nền nhiệt tại cả hai quần đảo sẽ đều không vượt quá ngưỡng 31 độ.
Khu vực Hà Nội, đêm và sáng nhiều mây, có lúc có mưa rào và dông, cục bộ có mưa vừa mưa to, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.